Vào ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã triệu tập vợ chồng ông Trương Đình Nhạt, chú thôn 1 xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa để làm việc liên quan đến việc ông Nhạt đánh gãy tay nhân viên giao hàng của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm chi nhánh huyện Tư Nghĩa.
Tại cơ quan công an, ông Nhạt đã thừa nhận hành vi đánh nhân viên giao hàng 24 tuổi bằng các hung khí như là tuyếp sắt, ghế inox. Hiện các hung khí tăng vật này đã bị công an thu giữ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 2, nhân viên giao hàng đến nhà ông Nhạt để giao hàng là hai cây hoa đỗ quyên với phí là 230.000 đồng.
Nhưng ông Nhạt không chịu nhận hàng. Khi nhân viên giao hàng yêu cầu trả phí giao hàng để hoàn lại hàng ship cho cửa hàng thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ông Nhạt và vợ đã khóa cổng rồi dùng tuyếp sắt và ghế inox thay nhau hành hung nạn nhân.
Rất may sau đó nạn nhân đã tìm cách thoát thân, chạy qua trốn ở nhà người dân gần đó và nhờ người dân gọi điện thoại báo công an.
Nạn nhân sau đó phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện sức khỏe đã dần ổn định và đến ngày 22 tháng 2 tới, các bác sĩ sẽ mổ cố định hai cánh tay bị gãy.